Sau phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Cử tri cả nước đã có nhiều đánh giá về phiên trả lời chất vấn đầu tiên tại kỳ họp thứ năm này.
Theo đó, cử tri nhận xét phiên chất vấn đã diễn ra dân chủ, công khai, nhận được sự quan tâm của người dân trong cả nước.
Thẳng thắn chỉ ra những việc mà cần phải làm ngay và yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải phải trả lời.
Phía Bộ trưởng thì cũng đã thẳng thắn trả lời hết tất cả các ý kiến của đại biểu Quốc hội đã nêu.
Và cũng là thẳng thắn nhận được cái trách nhiệm về phía mình.
Và cũng kiến nghị một số những cái nội dung mà có liên quan trách nhiệm.
Các địa phương để kiến nghị đối với chính phủ là để cùng có cái sự phối hợp để thực hiện cho nó tốt.
Như đồng chí Bộ trưởng nói, trên 5.000 giao cắt như thế mới có hơn 1.000.
Có người ứng trực thì cũng chưa ổn.
Cái này chúng tôi cũng đồng tình ý kiến, cũng chia sẻ với đồng chí Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chứ không dễ gì một lúc sớm chiều là được.
Có những đại biểu thì là hỏi cái quá trình lịch sử của đường sắt.
Đồng chí Bộ trưởng thì trước đó cũng làm trong cái ngành giao thông vận tải.
Mặc dù là như thế thế nhưng mà cũng khó mà trả lời, khó mà trúng hết được, khó mà quán xuyến hết được.
Toàn bộ tình hình của cái ngành giao thông vận tải.
Mênh mông cả cả giai đoạn lịch sử dài như thế.
Cử tri là người dân thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là các cái lời hứa của Bộ trưởng.
Là sau này là sẽ làm làm sao để cho người dân tin tưởng vào tất cả các cái chính sách của Đảng và Nhà nước.
Và tin tưởng vào bên Bộ Giao thông Vận tải.
Là đã.
Hứa là làm. Và giải pháp căn cơ hiện nay là trong giấy phép lưu hành của các cái phương tiện, nhất là xe tải, thì chúng tôi đã Cái nguyên nhân này.
thì chúng tôi đã
Thế trong quá trình chúng ta làm thì nhiều khi chưa đồng bộ.
Và nhất là khi đầu tư làm đường thì chưa có cái hệ thống cấp thoát nước phù hợp đi theo.
Dẫn đến là khi mà đường công trình làm xong thì nước ngập và dẫn đến là đường lại bị hư hại.
Phải sửa chữa.
Mà chúng ta thấy như chỗ cầu Mỹ.
Cảnh hay là khu ở Bình Tân thấy những cái đường hầm là luôn luôn là bị như thế.
Mà tốn rất là nhiều.
Mà đầu tư vào đây những kết quả thì không đem lại bao nhiêu cả.
Còn một số vấn đề cụ thể, các cái giải pháp thì vẫn chưa đưa ra để trả lời.
Chúng tôi kỳ vọng là cái hạ tầng giao thông phải đồng bộ.
Một nước phát triển đến đâu thì đường sắt, đường không, đường bộ, đường thủy nó phải nối liên kết với nhau.
hiện nay đã sạc lỡ gần hết phần cắm móc giải phóng mặt bằng nhiều phòng mười năm mét hai bên một bên